Thưa quý vị, vào khoảng 21 h 15 phút ngày 18 tháng 11 trên đại lộ Lenin, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Đã xảy ra vụ tai nạn nghiêm trọng giữa một xe mô tô phân khối lớn và một xe máy.
Vụ việc khiến hai người tử vong, một người bị thương nặng.
Bước đầu xác định có hai người chết và một người bị thương trong vụ tai nạn.
Danh tính nạn nhân tử vong là Chu Đức Cường, sinh năm 1999, trú tại xóm 20 Nghi Phú, thành phố Vinh.
Và Trương Đình Tuấn sinh năm 1996, trú tại khối 1, Quán Bầu, thành phố Vinh.
Người bị thương đang cấp cứu tại Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa Nghệ An là chị Trịnh Thị Thi.
Sinh năm 1990, trú tại xóm 7, Nghi Phú, thành phố Vinh.
Trước đó, vụ tai nạn giao thông xảy ra vào khoảng 20 giờ 15 ngày 18 tháng 11.
Thuộc xóm 7 xã Nghi Phú.
Lúc này anh Chu Đức Cường điều khiển xe mô tô phân khối lớn biển kiểm soát 59A.
Chở theo Trương Đình Tuấn đi từ hướng trung tâm thành phố Vinh ra sân bay.
Khi đến vị trí trên đã gây tai nạn với xe máy biển kiểm soát 37B1 00622 do chị Trịnh Thị Thi điều khiển.
Hậu quả anh Tuấn chết tại chỗ, anh Cường chết sau khi đi cấp cứu.
Chị Thi bị thương nặng và cả hai xe bị hư hỏng.
Ngày 19 tháng 11, vụ tai nạn nghiêm trọng xảy ra tại xã Bù Nho, huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước.
Là chiếc xe cấp cứu chở một bệnh nhân bị bệnh viện trả về và hai người nhà trên xe.
Bất ngờ xe mất lái tông trực diện vào giải phân cách khiến hai người bị thương, còn chiếc xe bị hư hỏng nặng.
Chiếc xe chỉ dừng lại khi tông vào giữa giải phân cách giữa đường, lật nằm ngang.
Lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường kịp thời phân luồng giao thông và điều tra làm rõ vụ tai nạn.
Thưa quý vị, năm 2020, tai nạn giao thông giảm sâu nhất trong 10 năm.
Đây là thông tin đáng chú ý được đưa ra trong hội nghị tăng cường giải pháp bảo đảm an toàn giao.
Thông cho phương tiện thủy gia dụng do Ủy ban An toàn giao thông quốc gia phối hợp với.
Ban An toàn giao thông thành phố Cần Thơ tổ chức. Theo lãnh đạo Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Từ năm 2012 đến nay, tai nạn giao thông giảm cả về số vụ, số người chết, số người bị thương.
Năm nay 2020, chúng ta có thể hy vọng.
Là năm tai nạn giao thông được kéo giảm sâu nhất trong vòng 10 năm trở lại đây.
Hy vọng cả về số vụ, số người chết và số người bị thương đều giảm trên 10%.
Trước đây mỗi năm có khoảng gần 12.000 người chết vì tai nạn giao thông.
Thì đến năm 2019 con số này giảm còn khoảng 7.600 người. Năm 2020 là năm khá đặc biệt.
Là năm đưa luật phòng chống tác hại rượu bia vào đời sống và triển khai Nghị định 100.
Trong 10 tháng đầu năm nay, đường thủy nội địa xảy ra 52 vụ tai nạn, làm chết 41 người.
Bị thương 5 người. So với cùng kỳ năm trước tăng 2 vụ, tăng 20 người chết và giảm 2 người bị thương.
Trong đó, theo báo cáo của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, tai nạn giao thông liên quan đến phương.
Tiện thủy gia dụng trên cả nước xảy ra 18 vụ, làm chết 26 người, bị thương 2 người.
Vừa qua, một số tuyến phố tại thủ đô Hà Nội đã khôi phục lại cấm xe taxi, xe hợp đồng dưới.
9 chỗ, đặc biệt là các tuyến có áp lực giao thông lớn như là tại các cổng bệnh viện. Tuy nhiên, nhiều.
Tài xế vẫn di chuyển vào các tuyến đường này, cũng như thói quen dừng đỗ đón bệnh nhân của người nhà.
Cũng gây mất trật tự an toàn giao thông và ùn tắc trước cổng các bệnh viện lớn.
Để xử lý dứt điểm tình trạng này, Công an thành phố Hà Nội đã có kế hoạch nhằm bảo.
Đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự đô thị khu vực các bệnh viện trên địa bàn thành phố.
Cổng bệnh viện Việt Đức, đường Phủ Doãn, thành phố Hà Nội. Mặc dù tuyến này đường rất nhỏ hẹp nên.
Đã được cắm biển cấm xe taxi và xe hợp đồng dưới 9 chỗ. Thế nhưng nhiều xe vẫn cố tình di chuyển vào khu.
Vực này gây ùn tắc giao thông trước cổng bệnh viện, gây khó khăn cho hoạt động của xe cứu thương ra vào bệnh viện. Bệnh nhân bị tai nạn để đưa về Việt Đức này rất là trong nhiều cái trường hợp rất là nguy kịch, có khi chỉ chậm một vài phút là cũng sẽ ảnh hưởng rất nhiều đến tính mạng của bệnh nhân, và để xe vào được.
Bệnh viện Việt Đức thì rất là khó khăn, phải chờ đến vài lượt xe taxi người ta đỗ, người ta di chuyển. Còn các lái xe thì luôn có lý do để bao biện cho.
Vi phạm của mình. Thì khách đương nhiên điểm này không được dừng đỗ và em không dừng đỗ được đón khách rồi, nhưng mà một số khách người ta bị như là đi xe lăn ấy, hoặc là chân đi lạng ấy thì đương nhiên là khó khăn cho cả khách và cả lái xe rồi. Không chỉ taxi, xe hợp đồng mà thói quen dừng đỗ của nhiều người nhà bệnh nhân.
Cũng khiến cho tình trạng ùn tắc tại các cổng bệnh viện xảy ra thường xuyên. Để giải quyết tình.
Trạng trên, Công an thành phố Hà Nội đã có kế hoạch nhằm góp phần bảo đảm trật tự an toàn giao.
Thông, trật tự đô thị khu vực cổng bệnh viện, phục vụ nhu cầu đi lại và thăm khám.
Chữa bệnh của người dân. Tại những cái tuyến địa bàn mà có bệnh viện thì trên cái tuyến mà phòng cảnh sát giao thông chúng tôi phụ trách thì.
Theo kế hoạch chuyên đề, chúng tôi thường có tổ lực lượng cảnh sát giao thông đi làm tuần tra.
Kiểm soát một tổ từ 2 đến 4 đồng chí cảnh sát giao thông và chúng tôi khi mà chúng tôi phát hiện ra những trường.
Hợp mà dừng đỗ sai quy định thì chúng tôi kiên quyết xử lý.
Bên cạnh đó sẽ sử dụng các trang thiết bị, phương tiện kỹ thuật nghiệp vụ để tổ chức ghi hình.
Các trường hợp vi phạm trước cổng các bệnh viện làm căn cứ thiết lập hồ sơ xử lý vi phạm ngay tại địa điểm hoặc xử lý nguội.